Đã được thực hiện theo đúng chủ trương của Đảng và Nhà nước là ưu tiên sử dụng nguồn lực này.
Để hỗ trợ phát triển cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội, góp phần tăng trưởng kinh tế và cải thiện đời sống nhân dân.
Tuy nhiên, quá trình thu hút và sử dụng vốn ODA tại thành phố Hà Nội cũng đã bộc lộ một số tồn tại.
Những bài học như chậm tiến độ, đội vốn lên cao, quản lý chồng chéo được lặp đi lặp lại.
Đối với nhiều dự án sử dụng nguồn vốn ODA.
Vì vậy, để sử dụng nguồn vốn này có hiệu quả cho đầu tư xây dựng hạ tầng kinh tế xã hội là không hề dễ dàng.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn, ga Hà Nội.
Có tổng chiều dài là 12,5 km, trong đó đoạn đi trên cao là 8,5 km, đoạn đi ngầm là 4 km.
Tuyến đường sắt này được kỳ vọng sẽ giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông.
Cải thiện môi trường cho khu vực phía Tây của thủ đô Hà Nội.
Trong đó, tổng mức đầu tư là 1.176 triệu euro, tương đương với 32.910 tỷ đồng.
Trong đó nguồn vốn ODA là 957,99 triệu euro.
Vốn đối ứng của thành phố Hà Nội là 218,01 triệu euro.
Dự án này được khởi công vào năm 2009 và đưa vào khai thác sử dụng vào cuối năm 2010.
Tuy nhiên đến nay đã phải điều chỉnh thời gian hoàn thành vào cuối năm 2020.
Tức là chậm 4 năm so với kế hoạch.
Bên cạnh vấn đề tăng tổng mức đầu tư, chậm tiến độ.
Việc lựa chọn công nghệ và xuất xứ hàng hóa của dự án cũng là một thách thức không nhỏ.
Bởi nguồn vốn đều sử dụng vốn vay của chính phủ các nước.
Nên thường bị ràng buộc điều kiện vay trong quá trình.

Phức tạp, rồi khó khăn, rồi các cái tiêu chuẩn lần đầu tiên áp dụng ở Việt Nam.
Có những cái bỡ ngỡ, có cái vướng mắc.
Đấy là cái chủ quan, rồi là cái năng lực trong công tác quản lý.
Cũng như là tư vấn và các nhà thầu khi lần đầu tiên xây dựng ở Việt Nam.
Thì cũng có những cái vướng mắc, những cái bỡ ngỡ đối với cả làm quen với luật pháp Việt Nam.
Hài hòa giữa cái thủ tục của thông lệ quốc tế.
Cũng như là các cái quy định về xây dựng cơ bản của Việt Nam.
Đường sắt đô thị thành phố Hà Nội số 2, đoạn Nam Thăng Long, Trần Hưng Đạo.
Có tổng chiều dài là 11,5 km, được phê duyệt từ năm 2009.
Và dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2025.
Tuy nhiên tới nay, dự án này mới hoàn thành được 40%.
Giải phóng mặt bằng, các hạng mục xây dựng cơ bản chưa được đấu thầu.
Còn chờ thẩm định, điều chỉnh và phê duyệt.
Dự án này đã sử dụng vốn vay JICA của Nhật Bản.
Đã tăng mức đầu tư từ 19 tỷ đồng lên 35,6 nghìn tỷ đồng.
Thời gian điều chỉnh, hoàn thành đưa vào sử dụng là năm 2023, tức là chậm 8 năm so với kế hoạch ban đầu. Tuyến này.

thời gian điều chỉnh hoàn thành đưa vào sử dụng là năm hai nghìn hai mươi ba
và đã tăng mức đầu tư từ mười chín tỷ đồng lên ba mươi năm sáu trăm linh
Nhiều hạng mục được thẩm định lạc hậu so với tình hình mới.
Có nhiều dự án được phê duyệt khi thực hiện phải thẩm định lại hoặc thậm chí không hiệu quả.
Việc thẩm định và phê duyệt tổng dự toán, thiết kế kỹ thuật không chặt chẽ với chất lượng không cao.
Nguyên nhân chủ yếu là do trình độ chuyên môn của các cơ quan thẩm định hạn chế.
Hệ thống định mức tiêu chuẩn kỹ thuật chưa được thay đổi căn bản.
Sự kết hợp giữa các cơ quan thẩm định chưa được đồng bộ.
Thực tế là.
Định hướng chủ trương cho các dự án ODA của thành phố Hà Nội từ trước đến nay.
Đều là tập trung vào hai cái lĩnh vực nội dung chính.
Thứ nhất là các cái dự án ODA để nhằm hỗ trợ cho cái việc là chuyển giao công nghệ, tiếp cận công nghệ.
Tập trung vào các dự án và viện trợ không hoàn lại.
Những dự án này thì cũng đã hỗ trợ cho thành phố Hà Nội rất nhiều trong những thời gian vừa qua.
Đặc biệt là trong các công tác triển khai các quy hoạch lớn.
Ví dụ như là.
Quy hoạch hệ thống giao thông Hà Nội.
Quy hoạch các lĩnh vực chuyên ngành.
Quy hoạch cấp nước thoát nước.
Cũng như là một số những dự án hỗ trợ kỹ thuật cụ thể.
Bên cạnh đó.
Đối với các dự án đầu tư xây dựng cơ bản.
Thì thành phố Hà Nội chủ trương tập trung thu hút cái nguồn lực ODA.
Dành cho các cái dự án hạ tầng khung.
Có tính chất đòi hỏi nhu cầu đầu tư.
Vốn đầu tư lớn.
Và rất khó khăn thu hút trong nguồn vốn của xã hội hóa.
Do cái điều kiện khó khăn về cái hạn mức trần nợ công.
Đang rất là cao của chung của cả nước.
Thì cái việc mà bố trí vốn cho dự án là hết sức khó khăn.
trong năm hai nghìn mười bảy
Đối với dự án nhổn ga Hà Nội.
Dự án đang triển khai thực hiện thi công.
Ban đầu thì chúng tôi cũng chỉ được bố trí khoảng 2.500 tỷ.
Trên cái tổng số vốn nhu cầu khoảng 4.000 tỷ.
Có nghĩa là hơn 60% so với cả nhu cầu vốn.
Tuy nhiên là trong tháng 10 cuối năm.
Cũng đã được Chính phủ và Ủy ban.
Ưu tiên bố trí bổ sung 1.600 tỷ.
Do vậy là đối với cái phần vốn cần của năm 2000.
Cũng đã được thu xếp đầy đủ.
Và đảm bảo cái chi trả cho các nhà thầu thi công.
Để đảm bảo cái tiến độ mà đã cam kết.
Trong quan niệm của một số cơ quan thụ hưởng ODA.
Ở cả trung ương lẫn địa phương.
Trong đó có thành phố Hà Nội.
Vẫn còn tư tưởng ODA thời bao cấp.
Coi ODA không hoàn lại là chính phủ cho.
ODA vốn vay là chính phủ trả nợ.
Hậu quả của quan niệm sai lệch này.
Là ra sức tranh thủ nguồn vốn ODA.
Mà không tính đến hiệu quả kinh tế và tính bền vững.
Cơ chế chính sách quản lý nhà nước về ODA chưa đồng bộ với nhau.
Thủ tục phê duyệt dự án còn rườm rà, bộ máy cồng kềnh.
Trách nhiệm của các cấp thực hiện dự án không rõ ràng.
Gây lãng phí, ách tắc, giảm tính linh hoạt trong quá trình triển khai.
Đồng thời không phân định được trách nhiệm của các đơn vị thực hiện.
Cũng như trách nhiệm của cá nhân trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện dự án có nguồn vốn ODA.